Văn hóa Viettel, triết lý Viettel, tinh thần của Viettel là sức mạnh của Viettel.
Đây là điều tưởng như không liên quan đến kinh tế và sản xuất kinh doanh.
Nhưng thực ra đây chính là nền tảng cho thành công trong sản xuất kinh doanh.
Cho những người muốn đi đường xa để có thể phát triển được bền vững.
Đây là nhấn mạnh của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại lễ kỷ niệm 30 năm.
Thành lập Tập đoàn Công nghệ Viễn thông Viện Quân đội Việt Theo.
Tại đây, Thủ tướng cũng đã trao huân chương độc lập hạng nhất cho tập đoàn. Đánh giá cao những nỗ lực.
Trong thời gian qua của Viettel, Thủ tướng nhấn mạnh, Viettel là một doanh nghiệp đi đầu trong đầu tư cho nghiên cứu và phát triển khoa học công nghệ, đạt trình độ quốc tế.
Công nghệ mạng lõi, hạ tầng viễn thông. Xuyên suốt quá trình hình thành phát triển 30 năm qua, Viettel luôn phát huy và thực hiện tốt nhiệm vụ nghiên cứu phát triển, sản xuất kinh doanh gắn với đảm bảo quốc phòng an ninh, có những đóng góp đột phá trong phát triển về chất của nền công nghiệp và công nghệ quốc phòng Việt Nam. Thủ tướng nêu rõ, 30 năm qua, lịch sử Viettel nằm trọn vẹn trong những thành tựu chung của đất nước thời kỳ đổi mới.
Vậy 10, 30 năm tới, đâu sẽ là cốt lõi của Viettel tương lai?
Thủ tướng nêu rõ, công nghệ là nhân tố chính để tăng trưởng kinh tế.
Thoát bẫy thu nhập trung bình, đưa Việt Nam trở thành một nước phát triển.
Trong thời gian tới, Việt Nam không chỉ hấp thụ công nghệ để làm chủ công nghệ.
và tích lũy năng lực mà sẽ còn cần phát minh sáng chế công nghệ.
Đó là con đường duy nhất và tất yếu dẫn đến một quốc gia hùng cường.
Có nền kinh tế phát triển, dân giàu, nước mạnh, xã hội công bằng, dân chủ, văn minh.
Bảo đảm an ninh quốc phòng, đủ sức bảo vệ Tổ quốc.
Thủ tướng yêu cầu cần phải xây dựng Viettel trở thành tập đoàn công nghệ hùng mạnh.
Mang tầm khu vực và thế giới.
Xây dựng Viettel trở thành tập đoàn công nghiệp và công nghệ hùng mạnh.
Mang tầm khu vực và thế giới, là nơi sản sinh ra các công nghệ.
Và cung cấp sản phẩm công nghệ cao có giá trị toàn cầu.
Đến năm 2025, Viettel cần đặt mục tiêu đứng trong nhóm 10 doanh nghiệp.
Viễn thông lớn nhất thế giới, duy trì tốc độ tăng trưởng từ 10% một năm trở lên.
Trong đó công nghiệp công nghệ cao đóng góp 50% tỷ trọng doanh thu và lợi nhuận.
Đến năm 2045, kỷ niệm 100 năm ngày thành lập nước.
Viettel đứng trong nhóm các nhà sản xuất công nghệ cao.
Có quy mô công nghiệp hàng đầu thế giới.
Cũng tại buổi lễ, Thủ tướng đã trao tặng huân chương.
Độc lập hạng nhất cho tập đoàn Viettel.
Trước đó năm 2007, Viettel đã đón nhận danh hiệu Anh hùng lao động.
Và năm 2013 đón nhận danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Trước đó, Thủ tướng đã cùng đoàn công tác đi thăm triển lãm công nghệ của tập đoàn Viettel.